Trước diễn biến thời tiết liên tục mưa lớn ở thượng nguồn khiến cho mực nước về hồ thủy điện Trị An tiếp tục tăng cao.
Ngày hôm nay, công ty Thủy điện Trị An tại huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai cho biết vừa tiếp tục tăng lưu lượng xả tràn để điều tiết, bảo đảm an toàn hồ chứa.
Như vậy, đây là lần thứ tư trong vòng một tuần qua, hồ thủy điện lớn nhất của miền Nam xả lũ.
Theo đó, công ty thủy điện Trị An tiếp tục xả thêm cửa tràn thứ tư trong vòng 7 ngày qua.
Với mức 600 m ba trên giây, lưu lượng nước qua tua bin phát điện là 850 m ba trên giây.
Tổng lượng nước đổ về hạ lưu gần 1.450 m ba trên giây.
Cũng theo công ty Thủy điện Trị An, mực nước đo được ngày 4 tháng 9 tại hồ là 61,1 m và đang gia tăng.
Do đó để bảo đảm an toàn hồ chứa, đơn vị buộc phải tăng lượng xả tràn.
Đây được xem là đợt xả lũ lớn nhất trong nhiều năm qua của hồ thủy điện lớn nhất miền Nam.
Cùng với tăng lượng xả tràn, công ty Thủy điện Trị An một lần nữa thông báo đến chính quyền các địa phương.
Ven sông Đồng Nai thuộc các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh biết để chỉ đạo, phối hợp.
Và thông báo cho người dân vùng hạ lưu chủ động có biện pháp phòng ngừa nhằm tránh những thiệt hại có thể xảy ra khi nước dâng cao.